Tại tỉnh Quảng Nam, các lực lượng phòng chống dịch của tỉnh gồm công an, y tế, đoàn viên thanh niên.
Đã phân công triển khai lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt chặn ở các trục giao thông huyết mạch nối.
Nhất là tâm dịch Đà Nẵng để khai báo y tế, giám sát người và phương tiện qua lại.
Góp phần bảo đảm tình hình chung và nhanh chóng đẩy lùi được dịch bệnh.
Điểm chốt chặn số 4 này là cửa ngõ ra vào quan trọng của tỉnh Quảng Nam.
Đây là đoạn giáp ranh giữa phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn với quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Các hoạt động khai báo y tế, đo thân nhiệt, an ninh trật tự đều được các lực lượng tổ chức nghiêm ngặt, khẩn trương.
Nhằm kiểm soát tốt tình hình để phục vụ công tác phòng chống dịch. Trong những khai báo tôi không thấy bất cứ gì là khó khăn cả và tôi cũng như là hợp tác.

nhằm kiểm soát tốt tình hình để phục vụ công tác phòng chống dịch

Nhằm giám sát người phương tiện qua lại với hy vọng góp phần hiệu quả trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Của cả nước nói chung và của Quảng Nam nói riêng, từ đó bảo đảm sức khỏe cho nhân dân và góp phần đẩy lùi dịch COVID-19.